Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Con Tum phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ ba đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Các đối tượng bị bắt gồm Azu, Atret và Thao Hưng cùng trú tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển hai bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum đang tạm giữ ba đối tượng cùng tang vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai Dona House Land vẽ dự án ma bán cho 445 khách hàng, thu lợi bất chính gần 123 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra bổ sung vụ án hình sự Đỗ Sơn Tùng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị bị hại là các khách hàng đã ký hợp đồng đặt cọc.
Hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng quyền sử dụng đất với công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai để mua đất tại các dự án.
Green Town, Nice Town, Happy Town 2, Happy Town 3 tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai, địa chỉ số 1034 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 1, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Quảng Nam liên tiếp xảy ra các vụ cướp tiệm vàng gây tâm lý hoang mang, bất an cho người dân, nhất là những người kinh doanh vàng.
Thêm một lần nữa, vấn đề bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản lại được đặt ra.
Khi mà sự manh động của các vụ cướp ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Mới đây nhất khoảng 19 h ngày 28 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, một nam thanh niên đi xe máy bất ngờ xông vào tiệm vàng Kim Việt, dùng dao búa để cướp tài sản.
Lúc này trong tiệm vàng có ba người đàn ông chống trả quyết liệt nên đối tượng đã vứt lại búa bỏ chạy.
Công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Đến 21 giờ cùng ngày đã xác định Trần Sơn Bá là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tại tiệm vàng.
Và đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng tại xã Tam Phú.
Trước đó tại huyện Nam Giang cũng đã xảy ra vụ cướp tiệm vàng táo tợn.
Đối tượng Nguyễn Văn Tú, chú tại huyện Nam Giang, điều khiển xe máy đến tiệm vàng Kim Nhung, thị trấn Thạnh Mỹ.
Uy hiếp chủ tiệm vàng, dùng cuốc để đập bể tủ kính, cướp ba khay với số lượng lớn vàng, sau đó tẩu thoát.
Liên tiếp hai vụ cướp chỉ trong nửa tháng đã gây bất an, lo lắng cho người dân.
Các đối tượng gây án rất liều lĩnh, manh động.
Máy sẵn và em cầm cuốc với ba lô có 2 rưỡi phía sau, em đi lại tiệm vàng.
Và em đã dùng cuốc vô cái tủ vàng 7 đến 8 cái là cái tủ vàng bể ra thì em dùng hai tay em lấy vàng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hàng trăm cơ sở mua bán vàng nhỏ lẻ đang hoạt động dọc các tuyến đường chính.
Đang nói, nhiều tiệm vàng gần như không có nhân viên bảo vệ, không trang bị hệ thống báo động.
Mà chỉ lắp camera giám sát hoạt động mua bán nên tiềm ẩn nhiều rủi ro khi gặp sự cố.
Công tác đấu tranh và thực tiễn của vụ việc này.
Thì công an thành phố Tam Kỳ tuyên truyền hướng dẫn trên toàn địa bàn thành phố về cái loại hình kinh doanh vàng bạc đá quý.
Để hạn chế đến mức thấp nhất cái loại tội phạm này để xâm hại đến tài sản cũng như tính mạng của người buôn bán vàng.
Đồng thời phối hợp tốt với lực lượng bảo vệ dân phố cũng như lực lượng bảo vệ của tiệm vàng của mình để kinh doanh đảm bảo an toàn.
Các cửa hàng kinh doanh.
Vàng luôn là mục tiêu của tội phạm trộm cắp và cướp tài sản.
Chính vì vậy, các chủ cơ sở kinh doanh và người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của chính mình.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phùng Văn Nguyên, 50 tuổi.
Trú tại xã Krông Á, huyện Madrak về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Phùng Văn Quang, 24 tuổi, con trai của Nguyên.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 2, hai bố con Nguyên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Vì bực tức và sẵn có men rượu trong người nên Nguyên đã dùng kéo đâm mạnh một nhát vào vùng bụng dưới của Quang.
Sau khi gây án, Nguyên bỏ chạy ra vườn ngủ.
Còn nạn nhân rất may được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 70%.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phùng Văn Nguyên 10 năm tù giam về tội giết người.
Tình hình tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên trên địa bàn tỉnh An Giang cũng đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các hình thức phạm tội ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ngày 17 tháng 8 vừa qua, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa bắt giữ nhóm đối tượng thanh thiếu niên gian cảnh cướp tài sản.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 5, khi em Trần Văn Thắng trú tại huyện Thoại Sơn đang ngồi trong quán cà phê ở xã Bình Thành.
Thì xuất hiện hai đối tượng lạ mặt xông vào gây chuyện.
Cho rằng Thắng chính là người đã lên mạng xã hội thách thức đánh nhau.
Các đối tượng đã dùng dao khống chế và yêu cầu nạn nhân lên xe.
Sau đó chở Thắng đến con đường hẻo lánh thuộc thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn để hành hung nhằm chiếm đoạt điện thoại của nạn nhân.
Giờ em đâu có làm gì ai đâu mà tự nhiên người ta lại người ta làm gì với em.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, công an huyện Thoại Sơn nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác định.
Lê Thanh Tâm, sinh năm 2005, trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, là đối tượng gây án.
Đây là đối tượng nghiện ma túy, thường xuyên trộm cắp vặt tại địa phương và sẵn sàng dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Sau thời gian quyết liệt truy tìm, lực lượng chức năng đã xác định được nơi lẩn trốn của Lê Thanh Tâm và tiến hành bắt giữ.
Trước sự manh động liều lĩnh chống trả của đối tượng.
Lúc mà rượt theo đối tượng là có giằng co để trấn áp đối tượng thì có giằng co là đối tượng đã cắn em với sử dụng miếng gạch để làm bị thương em.
Qua đây thì mình có khuyến cáo người dân đối với trường hợp mà khi bị những cái đối tượng khác mà có dấu hiệu để khống chế đe dọa.
Thì mình phải la lên và tìm cách chạy thật nhanh, vừa chạy vừa la để có nhiều người cùng biết, cùng phát hiện.
Để ngăn chặn hành vi này.
Nếu mà chúng ta mà không có la lên hoặc không bỏ chạy thì chúng ta sẽ bị là cướp đi cái tài sản hoặc thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe của bản thân.
Hành vi gian cảnh cướp giật tài sản không mới.
Tuy nhiên, điều đáng báo động ở đây, đối tượng này có độ tuổi còn rất trẻ, có hành vi bạo lực, cướp giật để lấy tiền chi tiêu.
Và xem đó như là một minh chứng thể hiện bản thân.
Để ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên phạm tội thì quan trọng nhất vẫn là trách nhiệm của gia đình và xã hội.
Trong việc chung tay phòng ngừa, góp phần đẩy lùi tội phạm ở lứa tuổi này.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đào Thị Mình, 39 tuổi.
Trú tại huyện Ea Súp và Lý Văn Quân, 48 tuổi, trú tại huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk, cùng về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, Mình và ông Lý Văn Nó sinh năm 1974 là vợ chồng.
Trong quá trình sinh sống do mình có quan hệ tình ái với Quân.
Cho nên hai vợ chồng thường phát sinh mâu thuẫn.
Mình và Quân đã bàn nhau tìm cơ hội giết ông Nó nhằm được tự do quan hệ.
Vào rạng sáng ngày 6 tháng 3, hai vợ chồng ông Nó nảy sinh mâu thuẫn.
Mình bị ông nó hành hung cho nên đã gọi điện cho Quân.
Nói rằng sẽ chở ông Nó đến khu vực dãy tại xã Cư Mơ Lan để đánh thì Quân đồng ý.
Khi tới điểm hẹn, Quân đã phục sẵn chờ ra tay với nạn nhân.
Khi ông Nó bỏ chạy bị vấp ngã thì Quân đã ngồi đè lên ngực rồi dùng tay bóp cổ.
Còn mình thì dùng cục đá đập liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó cặp tình nhân đã khiêng thi thể gian cảnh nạn nhân treo cổ tự tử.
Đồng thời đã cướp một điện thoại và 2 triệu đồng.
Đến ngày 12 tháng 3, người dân phát hiện tử thi ông Nó đang trong tình trạng phân hủy.
Cho nên đã trình báo với cơ quan công an.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Văn Quân tử hình về tội giết người.
Bốn năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Tuyên phạt bị cáo Đào Thị Mình chung thân về tội giết người.
Bốn năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là chung thân.
Liên quan đến hành vi chiếm đoạt tài sản vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bị can Vương Thị Hiền, sinh năm 1992, quê ở Thanh Hóa để điều tra làm rõ.
Theo điều tra, Vương Thị Hiền là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và Phát triển Bất động sản Farmland, gọi tắt là công ty Farmland.
Có địa chỉ tại phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào tháng 5 năm 2020, bị can Hiền được công ty Houseland thỏa thuận.
Và giao cho việc môi giới tìm kiếm khách hàng nhận chuyển nhượng bất động sản.
Thông qua việc môi giới, bị can Hiền đã dùng thủ đoạn gian dối.
Để ông Nguyễn Văn Dương trú tại tp hcm tin tưởng chuyển tiền.
Mua ba lô đất thuộc dự án khu dân cư Thuận Phát Lên.
Hiền không cho ông Dương gặp và nộp tiền trực tiếp cho chủ đầu tư.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Sau đó bị can Hiền đã tự ý sử dụng pháp nhân của công ty Femland.
Để ký giấy biên nhận đặt cọc và thu của ông Dương số tiền 1 tỷ 236 triệu đồng.
Nhưng chỉ bàn giao cho chủ đầu tư số tiền là 744 triệu đồng.
Và để đối phó với chủ đầu tư là công ty Nam Thuận Phát.
Hiền đã viết đơn xin trình bày hoàn cảnh khó khăn.
Rồi giả chữ ký của ông Dương nhằm che giấu hành vi chiếm đoạt số tiền 492 triệu đồng.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Trường, 30 tuổi.
Trú tại xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ trên người của Trường được 15 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại, một cân tiểu ly và 1 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trường, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ 12 gói tinh thể màu trắng.
Có trọng lượng gần 8,4 gram.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn đã bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Trong ổ nhóm mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng, tổ công tác thu giữ một cân tiểu ly, 42 viên ma túy.
Túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Phục vụ cho hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn đang tạm giữ hình sự các đối tượng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực tế qua nhiều vụ án liên quan đến tội phạm ma túy.
Thì rất nhiều cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như các vũ trường, karaoke, khách sạn.
Bị phát hiện có chứa chấp tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy gây mất trật tự trị an xã hội.
Trong đó các đối tượng bị bắt giữ tuổi đời còn rất trẻ nhưng đã tham gia vào những cuộc chơi thác loạn.
Để lại nhiều hệ lụy cho chính bản thân, gia đình và xã hội.
Với nỗ lực quyết tâm đấu tranh với tội phạm ma túy, làm trong sạch địa bàn.
Công an thành phố Hà Nội đang tập trung lực lượng phương tiện liên tục phá nhiều vụ án chuyên án liên quan đến tội phạm ma túy.
Nhất là số đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận vừa được thực hiện tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã bắt quả tang về hành vi chứa chấp, mua bán và sử dụng chất ma túy.
Đối với 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Điệp, Nguyễn Văn Huân, Huỳnh Tấn Kiệt, Phạm Văn Lương và Huỳnh Thị Mỹ Huyền.
Theo báo cáo điều tra, quá trình kiểm tra quán karaoke Thanh Thủy thuộc thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ.
Đã phát hiện tại phòng hát số 1 và phòng hát số 2 có các đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ, niêm phong tang vật và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với các đối tượng.
Tiền nhà nó cao quá, bắt buộc tôi cũng cố gắng, không có khách, xoay xở sang làm để đóng đủ đóng tiền nhà.
Còn đây không phải là khách nào cũng cho vào cả, tại vì cũng là đây là quen biết.
Khách bảo là bọn em cho bọn em chơi tí, thì anh có anh gọi hộ bọn em, nhờ tôi mua hộ ma túy để bay lắc.
Tôi đồng ý mua hộ.
Bất ngờ kiểm tra hành chính quán cà phê Chin, địa chỉ tại số 20 thị trấn Xuân Mai.
Lực lượng chức năng cũng phát hiện 5 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trần Phương Thảo, chủ quán đã bị bắt giữ về hành vi chứa chấp sử dụng chất ma túy.
Và đối tượng Nguyễn Văn Duy về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Dạo gần đây là em công việc em làm ăn hơi chán nản nên em mới sử dụng.
Và đây là lần thứ ba em sử dụng ma túy. Để sử dụng ma túy là em và các bạn rủ nhau vào quán nước.
Bọn em sử dụng ma túy là dạng kẹo.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Lực lượng công an cơ sở đã thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh.
Bên cạnh đó cũng mạnh tay xử lý đối với các điểm buôn bán ma túy nhỏ lẻ trên địa bàn. Nguồn cung được ngăn chặn sẽ là yếu tố hạn chế nguồn cầu. Năm 2022 thì lực lượng cảnh sát ma túy công an huyện Chương Mỹ cũng đã triệt phá là 52 vụ mua bán tổ chức.

Cái luật phòng chống ma túy 2021 có hiệu quả xuống tận cơ sở để làm sao làm giảm cái số người nghiện sử dụng trái phép.
Với sự quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Hy vọng sẽ tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức của các tầng lớp nhân dân.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh tội phạm ma túy.
Góp phần phục vụ có hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô.
Cũng liên quan đến hành vi sai phạm tại các cơ sở.
Kinh doanh có điều kiện, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cà Mau và công an thành phố Cà Mau.
Vừa ra hai quyết định về việc tạm đình chỉ hoạt động của hai cơ sở.
Gồm karaoke Trump và Beer Club TikTok, thời gian là một tháng.
Bắt đầu tạm đình chỉ từ 17 h ngày 13 tháng 9 năm 2022.
Đến 17 h ngày 13 tháng 10 năm 2022.
Về vi phạm trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và một số vi phạm khác liên quan.
Trong hai đêm 12 và 13 tháng 9, công an thành phố Cà Mau.
Kết hợp cùng với các đơn vị chức năng kiểm tra cơ sở Beer Club TikTok.
Có địa chỉ tại khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau.
Do Trần Văn Đãi làm giám đốc phát hiện các vi phạm.
Hoạt động quá giờ quy định, gây tiếng ồn vượt chuẩn kỹ thuật.
Cải tạo thay đổi tính chất sử dụng công trình khi chưa có giấy phép chứng nhận.
Hoặc văn bản thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Chưa có hồ sơ quản lý hoạt động về phòng cháy chữa cháy.
Trang bị phương tiện chữa cháy chưa đảm bảo theo quy định.
và một số tăng vật khác nghi là ma túy.
Ngoài ra trong hai lần kiểm tra đã phát hiện 115 người dương tính với chất ma túy.
Ngày 9 tháng 9 năm 2022, lực lượng công an kiểm tra điều kiện an toàn phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kết hợp với kiểm tra an ninh trật tự.
Tại cơ sở karaoke Trump thuộc khóm 6 phường 5 do Phố Quốc Khánh làm chủ cơ sở.
Đã phát hiện nhiều vi phạm liên quan đến an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cả hai cơ sở trên đều thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Thiên Văn Cà Mau Gossip.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa bắt giữ đối tượng truy nã.
Là Mai Đức Cường, sinh năm 1978, trú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Mai Đức Cường là đối tượng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy vào năm 2003.
Ngay sau khi bị tạm giữ, đối tượng đã trốn chạy.
Sau khi trốn, đối tượng đã làm căn cước công dân giả rồi lấy vợ, sinh con.
Sinh sống ở thôn Thạch Màng, xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác công an thành phố Hạ Long đã đến nơi.
Đối tượng đang cư trú để xác minh nhận dạng và bắt giữ, áp giải về trụ sở công an thành phố Hạ Long.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, đối tượng Mai Đức Cường đã trốn truy nã được 19 năm.
Tại cơ quan công an, Cường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.